Các giảng viên khoa điện, điện lạnh, trường cao đẳng nghề Phú Yên đã chế tạo thành công máy rửa tay sát khuẩn tự động.
Từ đây, hàng trăm chiếc máy được sản xuất, lắp ráp khẩn trương với giá bình quân mỗi máy chỉ khoảng 1 triệu đồng.
Thành quả sáng tạo đầy ý nghĩa của thầy và trò nhà trường đã góp sức cùng với cả nước phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mới ra đời, máy rửa tay sát khuẩn tự động đã được lắp đặt miễn phí, sử dụng hiệu quả tại nhiều cơ quan đơn vị.
Như tỉnh ủy Phú Yên, Công an tỉnh, Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Liên đoàn Lao động tỉnh, Trung tâm Phục vụ Hành chính công. Ví dụ bệnh viện, những cái chỗ nơi tập trung nhiều người đi qua lại, thành thử nên cái máy này đâu có ý tưởng mình làm này đó rửa tay sát khuẩn, mà cái chai đi rửa tay sát khuẩn thì nhiều người đụng vào thì mình cải tiến là đỡ.
Không có động vào cái vật gì, đỡ tay vào là không có tiếp xúc với mọi cái vật nên để tránh cái lây nhiễm và cái tình trạng lây nhiễm chéo. Và sắp tới thì mình cũng tính cải tiến nữa là làm cái máy đỡ bàn. Mình đây là máy treo tường, mình cải tiến sẽ làm một máy đỡ bàn, tức là khi cần là đỡ trên bàn rất là gọn. Không chỉ mang lại nhiều tiện ích, máy rửa tay sát khuẩn tự động còn tiết kiệm được dung dịch, hạn chế lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 và rác thải nhựa. Được coi như là.